Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ký công văn gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc điều chỉnh khung kế hoạch thời gian năm học 2019-2020.
Và đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố xem xét việc cho học sinh, sinh viên, học viên.
Đi học trở lại sau thời gian tạm nghỉ học để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, Bộ Giáo dục và Đào tạo điều chỉnh khung kế hoạch thời gian năm học 2019.
Đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên như sau.
Kết thúc năm học trước ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Thời gian xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở.
Trước ngày 15 tháng 7 năm 2020.
Hoàn thành tuyển sinh vào lớp 10 trước ngày 15 tháng 8 năm 2020.
kỳ thi trung học phổ thông quốc gia diễn ra từ ngày hai mươi ba tháng bảy đến ngày hai mươi sáu tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Căn cứ vào các mốc thời gian nêu trên, các địa phương chủ động điều chỉnh kế hoạch giáo dục năm học 2019-2020.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi và chuẩn bị năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi